Vào rạng sáng nay ngày 17 tháng 7, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết bão số 2 đã vào đất liền các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Cảnh báo trong những ngày tới có thể xuất hiện một đợt lũ lớn ở phía Bắc.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, lúc 16 giờ ngày 16 tháng 7, tâm bão số 2 cách bờ biển các tỉnh Thanh Hóa, Hà Tĩnh khoảng 240 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 11,
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2, ở Vịnh Bắc Bộ đã có gió mạnh cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Đà Nẵng có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to như Hoành Sơn, Hà Tĩnh, Ba Đồn, Quảng Bình, Cồn Cỏ, Quảng Trị.
Do ảnh hưởng của bão, ở Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ, tiếp tục có gió mạnh cấp 7, sau tăng lên cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 11, 12, sóng biển cao từ 4 đến 5 mét.
Vùng ven biển các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình, sóng cao từ 2 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Dự báo từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 7, một đợt lũ sẽ xuất hiện trên thượng lưu hệ thống sông Hồng với biên độ lũ lên từ 2 đến 3 mét.
Trên các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, biên độ lũ lên từ 4 đến 6 mét.